Đội quản lý thị trường tỉnh Lào Cai vừa bắt giữ một vụ buôn lậu gần 1 tấn nội tạng động vật không rõ nguồn gốc đang trên đường đi tiêu thụ.
Lô hàng được phát hiện tại phố Trần Đại Nghĩa thuộc tổ 34 phường Duyên Hải, thành phố Lào Cai.
Gồm 17 hộp đựng bộ phận sinh dục của bò nặng 340 kg, 13 hộp đựng đuôi bò nặng 325 kg và 10 hộp đựng bắp bò nặng 300 kg.
Toàn bộ số hàng trên đều là hàng đông lạnh mang nhãn mác xuất xứ Brazil và đã quá hạn sử dụng từ nhiều tháng nay.
Lực lượng chức năng đã tiến hành lập biên bản thu giữ và tiêu hủy số hàng trên.